Tuy nhiên, tất cả đó chỉ là những dấu hiệu nghi vấn nhưng hoàn toàn chưa đủ căn cứ để chứng minh đó chính là bằng chứng để khẳng định.
Tiến chính là hung thủ.
Trong khi đó, theo quy định của pháp luật, nếu không có bằng chứng xác đáng thì không thể khởi tố vụ án hoặc triển khai các lệnh bắt giữ, truy nã toàn quốc.
trong khi đó theo quy định của pháp luật nếu không có bằng chứng xác đáng thì không thể khởi tố vụ án hoặc truy nã toàn

việc thực hiện lấy lời khai của hai người dân làm chứng cứ nhìn thấy đối tượng tiến cũng phải tiến hành hết sức cẩn thận để đảm bảo tính khách quan của vụ án
Việc thực hiện lấy lời khai của hai người dân làm chứng cứ, nhìn thấy đối tượng Tiến, cũng phải tiến hành hết sức cẩn thận để đảm bảo tính khách quan của vụ án.
Quả thật, trong khi rà soát lại toàn bộ những người có công việc nương rẫy đi qua khu vực gần hiện trường, ban chuyên án đã có thêm được những thông tin hết sức khả quan.
Có hai người dân khẳng định họ đã đều nhìn thấy Tiến đi lên nương vào hôm xảy ra vụ án.
Hai người dân được lấy lời khai là hai người ở hai gia đình khác nhau.
Không có mối quan hệ nhưng lại có những thông tin trùng khớp.
Vậy phải chăng Tiến đã có mặt tại hiện trường gây án vào ngày Tâm bị sát hại?
Lúc đó Trung tá Bùi Duy Hiền đứng trước một cái quyết định cực kỳ khó khăn.
Đó là phải ký quyết định khởi tố vụ án và ký quyết định truy nã.
Đặc biệt toàn quốc đối với Nguyễn Văn Tiến.
Không khởi tố thì không có căn cứ ra quyết định truy nã.
Mà không truy nã thì không có căn cứ để tìm.
Để triển khai các biện pháp nghiệp vụ chuyên sâu.
Có một cái chuyên án Truy xét để truy bắt thằng này. Quy trình ngược đúng không anh?
Không căn cứ để triển khai.
Mà ký thì ngộ nhỡ.
10 năm sau bắt nó không phải nó thì sao?
Nó sẽ rất nhiều vấn đề liên quan đến.
Cái tiền đồ chính trị.
Của cái người hạ bút ký.
Cái chuyện bắt người không phải đơn giản đâu.
Khởi tố người không có tội là vi phạm tố tụng.
Do đó nó cần đến bản lĩnh.
Nó cần đến bản lĩnh của người chỉ huy.
Đặc biệt trong những vụ án mà cái chứng cứ nó chấp chới.
Thực ra tâm lý thì cũng cũng lo.
Có người bảo là nếu mà ký mà bắt oan là.
Sự nghiệp mất đi.
Và tôi cũng nói thẳng trong lúc là.
Thôi tôi vẫn tin tưởng.
Tôi chỉ tin vào những điều tốt đẹp.
Chứ tôi không nghĩ.
Không nghĩ gì đến cái chuyện xấu.
Đối với tôi.
Nhưng nếu như không may mà nó vào chuyện xấu.
Tôi cũng đành chấp nhận.
Tôi sẽ chấp nhận.
Tôi nói với đồng chí giám đốc, tôi nghĩ là tôi sẽ mất chức.
Tôi vẫn chấp nhận.
Nhưng mà tôi nghĩ là bây giờ.
Tôi nghĩ là nghĩ cái tốt là cái chính xác đằng này.
Chứ không phải là ai khác.
Chứ tôi không nghĩ rằng là tôi sẽ bắt oan.
Là tôi sẽ bị mất chức.
Tôi không nghĩ đó.
Nhưng nếu nó xảy ra.
Thì tôi cũng rất là vui vẻ.
Bằng tất cả niềm tin.
Nội tâm sắt đá.
Kinh nghiệm phá án nhiều năm.
Và quyết tâm của một chiến sĩ điều tra.
Phải đưa ra kẻ thù ác ra trước ánh sáng của pháp luật.
Người lãnh đạo đã quyết định.
Đặt bút ký vào tờ giấy quyết định khởi tố.
Đối với đối tượng Tiến.
Trong lương tâm lúc đó.
Tôi nghĩ là chỉ thằng Tiến.
Không có ai khác.
Không có ai khác.
Nên tôi mạnh dạn.
Tôi báo cáo với đồng chí giám đốc là.
Tôi với chức năng theo quy định của luật.
Tôi sẽ là ký và tôi sẽ chịu trách nhiệm.
Nếu như không phải của Tiến.
Thì tôi sẵn sàng.
Tôi sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Về việc bắt người oan.
Còn tôi quyết định ký khởi tố.
Và quyết định ra lệnh bắt tạm giam.
Và quyết định khởi truy nã.
Trên toàn quốc.
Đối với Tiến.

Đánh cược sinh mệnh chính trị của mình.
Và một niềm tin nội tâm mạnh mẽ.
Việc đặt bút ký của Trung tá.
Bùi Duy Hiển.
Từ đây đã mở đầu cho cuộc truy bắt đối tượng.
Nguyễn Văn Tiến.
Qua hàng chục tỉnh thành trên cả nước.
Hành trình 719 ngày ròng rã.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Chuyên sâu đã in dấu chân.
Của những chiến sĩ cảnh sát công an tỉnh Yên Bái.
Đầy khó khăn gian khổ.
Nhưng với mục đích cao nhất là.
Truy tìm được đối tượng.
Các anh đã đi qua 719 ngày đó.
Như thế nào?
Một trong những khó khăn của lực lượng cảnh sát điều tra.
Của chúng ta khi đó.
Là hệ thống thông tin liên lạc.
Cũng như giao thông của địa bàn khu vực.
Vẫn còn vô cùng khó khăn.
Trong khi đó.
Công tác triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Nếu chậm trễ sẽ khó chặn đứng được.
Quá trình lẫn trốn tẩu thoát của đối tượng.
Lúc này, khi lệnh truy nã đối tượng.
Đặc biệt nguy hiểm được phát ra.
Trên toàn quốc.
Cứ ở đâu có thông tin.
Là ở đó có dấu chân.
Của những chiến sĩ cảnh sát công an.
Tỉnh Yên Bái.
Hành trình xuôi ngược của các anh.
Chính thức bắt đầu.
Khi mà chúng tôi có những thông tin.
Là đối tượng.
Một đối tượng.
Nghi giống tiến.
Xuất hiện tại cửa khẩu Tân Thanh.
Nghi tham gia trong đám cửu vạn hàng hóa.
Qua biên giới.
Với Trung Quốc.
Lập tức tôi dẫn một tổ trinh sát.
Đi năm vùng gì đấy.
Mà chú ăn trực nằm chờ.
Đợi những thông tin từ bên ngoại biên về.
Để xác định xem là có nó ở đấy không.
Đó chỉ là một trong những chuyến đi điều tra.
Về tung tích của đối tượng Tiến.
Trong suốt hơn 2 năm.
Đối tượng Tiến.
Đã di chuyển liên tục.
Nhằm gây khó khăn.
Cho các lực lượng công an vây bắt.
Có những khi đối tượng trốn vào làm công nhân.
Mở đường ở đường Trường Sơn.
Có thời điểm.
Hắn lại xuất hiện ở Hà Nội.
Làm phụ việc ở một quán phở.
Biết mình đang bị truy đuổi gắt gao.
Nên Tiến liên tục di chuyển.
Cũng như xóa dấu vết.
Lực lượng công an đã phải dành rất nhiều công.
Tìm kiếm điều tra.
Nhiều đêm mất ngủ.
Đánh đổi nhiều thời gian và tiền bạc.
Để có thể truy tìm manh mối.
Của tên tội phạm truy nã.
Đặc biệt nguy hiểm.
Nhiều chuyến đi về tay trắng.
Tiến vẫn lặng không sủi tăm.
Như trêu người thách thức.
Mọi nỗ lực của tổ làm án.
Tuy nhiên, công cốc sau cả chục chuyến tầm nã.
Tốn kém nhiều tiền của, công sức.
Nhưng quyết tâm bắt Tiến.
Chưa bao giờ hạ nhiệt.
Nhiệm vụ này.
Chưa bao giờ thôi là chủ đề.
Trong các cuộc giao ban của lực lượng hình sự Yên Bái.
Một tổ trinh sát vẫn được giao phụ trách.
Dàn anten tại Lâm Giang.
Bởi đó là đầu mối quan trọng duy nhất.
Để tìm ra Tiến.
bảy trăm linh ngày truy tìm tiến đã trôi qua
Vào một đêm giữa tháng.
giàn anten tại lâm giang

Trinh sát của ban chuyên án nhận được thông tin.
Từ nguồn tin quần chúng.
Mẹ con bà Đôn đột nhiên có những hành vi bất thường.
Ngay lập tức.
Tổ công tác tiếp cận căn hộ nhà bà Đôn.
Gần 2 năm nay.
Bà Đôn và cô con gái chỉ quảnh quanh trong nhà.
Vậy nhưng sáng sớm nay.
Lại bắt đầu đi sớm.
Đây quả là những hành vi trái với quy luật bình thường.
Những biện pháp nghiệp vụ.
Được nhanh chóng triển khai.
Không nằm ngoài dự đoán.
Một buổi chiều đầu năm 2005.
Chuẩn bị hẹn gặp mẹ.
Sau 2 năm biến mất.
Tiến đã xuất hiện.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé